Dưới sự chủ trì của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Thường trực Chính phủ đã có cuộc họp với một số bộ ngành địa phương về các dự án BOT giao thông đường bộ.
Phát biểu tại buổi họp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhất trí cho rằng xã hội hóa nguồn lực trong đầu tư phát triển hạ tầng giao thông vận tải.
Nhất trí nhận định mặt được là cơ bản, Thủ tướng nhấn mạnh cần tập trung khắc phục các tồn tại yếu kém, bất cập.
Bao gồm thời gian thu, mức thu, miễn giảm cho người dân khu vực trạm BOT.
Nhất là loại bỏ chi phí bất hợp lý của các trạm bot.
Đánh giá cao con số giảm 20% tổng mức đầu tư được duyệt đối với các dự án BOT sau khi thanh tra kiểm toán.
Thủ tướng nhấn mạnh tinh thần công khai, minh bạch trong triển khai dự án BOT.
Bên cạnh đó, cần thực hiện nghiêm túc công điện số 82 của Thủ tướng về bảo đảm an ninh trật tự tại các trạm BOT.
Trong đó xử lý nghiêm đối với những đối tượng hành vi kích động, gây rối, cố tình phá hoại, gây mất trật tự xã hội, gây ùn tắc giao thông.
Cần làm tốt công tác truyền thông để người dân thấu hiểu và ủng hộ việc thực hiện chủ trương xã hội hóa này.
Thủ tướng nhất trí với lộ trình chuyển sang thu phí tự động không dừng như báo cáo của Bộ Giao thông Vận tải.
Trong đó khuyến khích các trạm BOT nhanh chóng chuyển sang loại hình này.
Bộ Giao thông Vận tải sớm công bố lộ trình cho người dân, doanh nghiệp biết, giám sát.
Thủ tướng nhấn mạnh tinh thần đấu thầu công khai để chọn đơn vị cung cấp công nghệ, công khai.
Minh bạch cho người dân và doanh nghiệp trong quá trình lưu thông, bảo mật thông tin của người sử dụng phương tiện.
Về mức thu tại các trạm không dừng, Bộ Giao thông Vận tải làm việc cụ thể với Bộ Tài chính và các cơ quan chức năng.
Để công bố mức phí hợp lý, phù hợp với tình hình hiện nay.
Bộ Giao thông Vận tải theo dõi, xử lý kịp thời các tình hình liên quan và báo cáo Thủ tướng.